Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng đã kết thúc phiên tòa xét xử 4 bị cáo.
Nguyên là lãnh đạo và cán bộ ngân hàng thương mại, trung tâm trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Đại Dương Ocean Bank chi nhánh Hải Phòng trong vụ án tham mô tài sản.
Chủ tọa phiên tòa đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Kim Chi, nguyên giám đốc Ocean Bank.
Chi nhánh Hải Phòng tử hình về tội tham mô tài sản.
Các bị cáo là đồng phạm với bị cáo Chi là Lê Vương Hoàng, nguyên kiểm sát viên.
Và Nguyễn Thị Minh Huệ, nguyên trưởng phòng kế toán kho quỹ, nhận mức án tù trung thân.
Cùng với tội danh trên.
Bị cáo Chu Văn Nha, nguyên thủ quỹ, lãnh án 20 năm tù.
Trong bản án, hội đồng xét xử chỉ rõ đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của các bị cáo gây thiệt hại cho ngân hàng với số tiền lớn.
Làm bất ổn nền kinh tế và tạo dư luận xấu.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến tháng 8 năm 2017, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Lợi dụng sơ hở của ngân hàng trong công tác quản lý phát hành thẻ tiết kiệm cho khách hàng.
Công tác quản lý tiền gửi tiết kiệm của khách hàng.
Các bị cáo trên đã nhận tiền gửi tiết kiệm của khách hàng nhưng không hoạch toán vào hệ thống quản lý của ngân hàng.
Đồng thời thực hiện tất toán khống, lập khống hồ sơ vay, cầm cố thẻ tiết kiệm của khách hàng.
Và phát hành 109 thẻ tiết kiệm ngoài hệ thống cho 27 khách hàng.
Qua đó các bị cáo chiếm đoạt của Ocean Bank chi nhánh Hải Phòng với số tiền gần 414 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho ngân hàng số tiền hơn 9,3 tỷ đồng.
Bị cáo Chi được xác định là đối tượng cầm đầu.
Thưa quý vị, vào tối ngày 4 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt các quyết định khởi tố.
Bắt giam đối với Phạm Thanh, 53 tuổi, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
theo cơ quan điều tra công an tp đà nẵng
Phạm Thanh đã tổ chức cho vay lãi nặng, thậm chí còn sử dụng xã hội đen để thực hiện việc đòi nợ nếu con nợ không trả lãi đúng hạn.
Một trong những nạn nhân vay nặng lãi của chủ doanh nghiệp này là bà Đào Thị Mỹ Lệ.
Ngày tám tháng 8 khi quá hẹn nhưng không trả tiền, ông Thanh buộc bà Lệ đến nhà riêng gọi xã hội đen đánh đập.
Buộc viết giấy nợ với số tiền cả gốc lẫn lãi là 122 tỷ đồng.
Thậm chí ép người này viết giấy bán khu biệt thự và ba lô đất lớn để trừ nợ.
Qua thăm khám tại bệnh viện, bà Lệ bị chấn thương, bị chấn động não và một số thương tích khác.
Cơ quan công an đã triệu tập Phạm Thanh làm việc và thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ về hành vi cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Được biết, chủ doanh nghiệp này đã lợi dụng hoạt động kinh doanh để làm bình phong cho hoạt động cho vay lãi nặng trong thời gian dài.
Tiếp theo sẽ là thông tin về bắt các tụ điểm đánh bạc tại Sóc Trăng và Quảng Bình.
hai mươi bảy đối tượng đánh bạc giữa hình thức
Đánh bài ăn thua bằng tiền tại ấp An Phú, xã An Lạc Tây, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị các chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang vào chiều ngày 3 tháng 9.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ 11 bộ bài, 10 xe mô tô, 13 điện thoại di động, số tiền trên 70 triệu đồng.
Cùng với một số tăng vật có liên quan. Được biết tụ điểm này do Nguyễn Ngọc Anh tổ chức khoảng 2 tháng nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can và lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với ba đối tượng liên quan về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức số lô số đề qua ứng dụng Zalo hoạt động trên địa bàn huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Các đối tượng gồm Hoàng Văn Bảo, Lê Thanh Phương và Nguyễn Văn Lý, đều trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Hàng ngày, dựa vào kết quả xổ số miền Trung và miền Bắc, các thư ký đề, chụp ảnh bảng đề và gửi vào tin nhắn Zalo cho các cái đề với số tiền giao dịch khoảng từ 20 đến 30 triệu đồng.
Cơ quan công an đã khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với hai đối tượng cái đề, triệu tập 22 đối tượng liên quan, tạm giữ 150 triệu đồng cùng hàng chục tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc.